Hiện trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, tình hình nợ đọng bảo hiểm xã hội trong các đơn vị vẫn gia tăng.
Nhất là doanh nghiệp ngoài nhà nước.
Việc chậm đóng tiền bảo hiểm không chỉ gây khó khăn cho cơ quan bảo hiểm xã hội.
Trong việc thực hiện kế hoạch thu mà còn ảnh hưởng trực tiếp tới quyền lợi của hàng chục ngàn người lao động.
Công ty cổ phần Hancock 2 tại xã Quảng Thịnh, thành phố Thanh Hóa.
Có số nợ động bảo hiểm xã hội và bảo hiểm y tế lớn nhất tỉnh với tổng số tiền 30 tỷ đồng.
Thời gian nợ kéo dài trong vòng 6 năm.
Đây cũng là doanh nghiệp đầu tiên tại Thanh Hóa trốn đóng và nợ đọng bảo hiểm.
Bị đề nghị điều tra xử lý hình sự. Chúng tôi làm ở đây thật sự là do quá vất vả, mà công việc thì vất vả mà lương bổng thì cũng không được cao, mà công ty thì nợ tiền bảo hiểm chúng tôi quá nhiều. Cũng là ảnh hưởng đến chúng tôi, ảnh hưởng đến đời sống của công nhân chúng tôi lắm. Mỗi lúc chúng tôi ốm đau này, tiền thai sản của chúng.
Tôi bây giờ chúng tôi ốm đau từ năm 2013 đến giờ rồi mà chúng tôi cũng không lấy được tiền công ốm này. Tại thị xã Bỉm Sơn, công ty cổ phần Licogi 15.
Đã nợ các khoản bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế gần 9 tỷ đồng.
Sau một thời gian dài tạm dừng hoạt động, người lao động không có công ăn việc làm.
Đến nay, mặc dù tình hình sản xuất kinh doanh đang được khôi phục.
Nhưng doanh nghiệp vẫn chưa thực hiện đúng các cam kết đóng nộp bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.

để kiểm tra và xử phạt các đơn vị cố tỉnh dây dưa nợ động bảo hiểm xã hội
cơ quan bảo hiểm xã hội thanh hóa đang tích cực phối hợp với các ngành chức năng để kiểm tra và xử phạt các đơn vị cố tỉnh dây dưa nợ động bảo hiểm xã hội
Hiện cơ quan Bảo hiểm xã hội Thanh Hóa đang tích cực phối hợp với các ngành chức năng để kiểm tra và xử phạt các đơn vị cố tình dây dưa nợ đọng bảo hiểm xã hội.